Từ ngày 15 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức triển khai áp dụng các chính sách thu hút và phát triển đội ngũ chuyên gia.
Nhà khoa học và những người có tài năng đặc biệt đối với các lĩnh vực mà Thành phố Hồ Chí Minh có nhu cầu trong giai đoạn hai nghìn.
Theo quy định này, chuyên gia, nhà khoa học, người có tài năng đặc biệt sẽ được trợ cấp ban đầu là 100 triệu đồng.
Để khuyến khích và ổn định công tác tại tp hcm.
Đối với các chuyên gia nhà khoa học, thành phố sẽ trả lương hàng tháng với số tiền bằng mức lương cơ sở nhân với hệ số lương chuyên gia cao cấp.
Đối với người có tài năng đặc biệt thì thành phố hỗ trợ sinh hoạt phí hàng tháng từ 30 triệu đồng đến 50 triệu đồng một người một tháng.
Chuyên gia, nhà khoa học, người có tài năng đặc biệt còn được hỗ trợ về nhà ở và phương tiện đi lại làm việc.
Để khuyến khích nghiên cứu khoa học công nghệ, chuyên gia, nhà khoa học, người có tài năng đặc biệt được hưởng phụ cấp bằng 1%
Tổng kinh phí ngân sách thành phố chi trả cho các công trình.
Tổng mức khuyến khích không thấp hơn 50 triệu đồng và tối đa là 1 tỷ đồng đối với một người một công trình, tùy từng công trình.